Phòng Thương mại và Công nghiệp Việt Nam vừa tổ chức hội thảo góp ý đề xuất sửa đổi bổ sung một số điều của năm luật thuế.
Với sự tham gia của các chuyên gia kinh tế và đại diện nhiều doanh nghiệp.
Theo ông Đậu Anh Tuấn, trưởng ban pháp chế Phòng Thương mại và Công nghiệp Việt Nam VCCI cho biết.
Việc sửa đổi các luật thuế liên quan đến nhiều ngành nghề khác nhau như bất động sản, ô tô, ngân hàng.
Với 30 chính sách thuế sửa đổi sẽ tác động lớn đến doanh nghiệp cũng như người dân.
Do đó, VCCI cùng Bộ Tài chính thực hiện lấy ý kiến của các chuyên gia cũng như doanh nghiệp về vấn đề này.
Bộ Tài chính cho hay, đối tượng sửa đổi lần này là những đối tượng không chịu thuế giá trị gia tăng như phân bón.
Máy móc thiết bị chuyên dùng cho nông nghiệp, tàu đánh bắt xa bờ, thay đổi thuế suất thuế giá trị gia tăng.
Đối với một số mặt hàng và ngành nghề, chính sách hoàn thuế giá trị gia tăng, cùng với đó là điều chỉnh.
Bổ sung về luật thuế tiêu thụ đặc biệt với một số mặt hàng nước ngọt, thay đổi giá tính thuế tiêu thụ đặc biệt.
Đối với ô tô có tỷ lệ nội địa hóa cao, thay đổi mức thuế tiêu thụ đặc biệt đối với xe ô tô bán tải.
Đặc biệt, có sự sửa đổi bổ sung về thuế suất, thuế thu nhập doanh nghiệp đối với doanh nghiệp nhỏ và vừa.
Thu thuế đối với nhà thầu nước ngoài, chính sách về thu nhập được miễn thuế, miễn thuế thu nhập cá nhân.
Cho một số đối tượng đặc biệt, giảm thuế thu nhập cá nhân đối với nhân lực công nghệ cao.
Đồng thời, điều chỉnh giá tính thuế tài nguyên với nước sản xuất thủy điện, tài nguyên xuất khẩu.
Tại hội thảo, nhiều chuyên gia đề nghị Bộ Tài chính cần đưa ra những điều tra, đánh giá tác động của việc sửa đổi thuế.
Con số dự kiến tăng thu ngân sách cũng như xem xét tính phù hợp của việc điều chỉnh này với các quy định hiện hành.
Bên cạnh đó, nhiều doanh nghiệp cũng kiến nghị đối với một số mặt hàng, Bộ Tài chính cần phối hợp với các đơn vị liên quan.
Như Bộ Y tế, Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn để đưa ra những chính sách phù hợp nhất, tránh đánh nhầm thuế với một số mặt hàng.